Tại nhà triển lãm Hà Nội, Liên hoan ảnh nghệ thuật Hà Nội lần thứ 49 đã được Hội nhiếp ảnh nghệ thuật Hà Nội tổ chức.
Chương trình nhằm chào mừng kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10.
Đây là cuộc thi được tổ chức hàng năm dành cho hội viên Hội nhiếp ảnh nghệ thuật Hà Nội và các nhà nhiếp ảnh đang sinh sống và làm việc tại Hà Nội.
Nhằm khuyến khích và tìm kiếm những sáng tạo nhiếp ảnh xuất sắc về Hà Nội và các vấn đề liên quan đến cuộc sống.
Ban tổ chức triển lãm ảnh nghệ thuật lần thứ 49 đã nhận được 1.900 tác phẩm ảnh của 320 tác giả.
Qua đó, hội đồng giám khảo đã chọn được 122 tác phẩm dự trưng bày triển lãm.
Giải nhất được trao cho tác phẩm mang tên Khi bé thể hiện niềm đam mê của tác giả Trần Thị Hồng Minh.
Hy vọng rằng Hội Nhiếp ảnh Nghệ thuật Hà Nội tiếp tục có những cuộc thi ảnh nghệ thuật như vậy để cho đội ngũ nhiếp ảnh được giao lưu, cọ sát, xứng tầm thời đại.